Trước sự biến đổi khó lường của thời tiết, tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều giải pháp.
Đặc biệt là thay đổi tập quán canh tác của người dân để từng bước chuyển đổi những diện tích không thể trồng lúa do nắng hạn.
Sang trồng các loại cây trồng cạn.
Đã có một số loại cây trồng thích ứng với nắng hạn và đem lại hiệu quả kinh tế cho người dân.
Trên cánh đồng khô cằn thuộc thôn Lễ Môn, xã Phong Bình, huyện Gio Linh, người dân chỉ trồng được một vụ lúa.
Những năm qua, người dân ở đây chuyển đổi rất nhiều các loại cây trồng cạn.
Nhưng chưa có loại cây nào có năng suất cũng như giá cả được như cây dưa hấu. Năm nay tôi làm được khoảng 2.500 mét vuông diện tích chuyển đổi làm dưa, nhưng mà do hiệu quả kinh tế của cái dưa này là gấp 3 đến 4 lần cái lúa. Vì vậy sang năm chúng tôi sẽ chuyển đổi lên khoảng độ 3.000.
Để giúp người nông dân chuyển đổi đất sang trồng cây dưa hấu có hiệu quả.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã hỗ trợ kinh phí.
Cũng như hướng dẫn khoa học kỹ thuật cho người dân.
Chúng tôi hỗ trợ là 50% kinh phí về giống cũng như vật tư và chai phủ ni lông.
Còn phần còn lại thì người dân sẽ có cái đối ứng.
Chúng tôi là sẽ có cái dán tem để truy xuất nguồn gốc.
Chúng tôi sẽ hỗ trợ tầm khoảng 3 vạn con tem.
Huyện Gio Linh là đơn vị chuyển đổi cây dưa hấu nhiều nhất của tỉnh Quảng Trị.
Năm 2019, người dân trồng được 5 hectare dưa hấu trên địa bàn một xã.
Năm nay tăng lên hơn 30 hectare trên địa bàn ba xã.
Chúng tôi cũng đã tập trung chỉ đạo để rồi là nhân rộng cái này ra.
Và mở rộng cái diện tích chuyển đổi này cho một cách có hiệu quả hơn đối với các loài cây trồng cạn nói chung.
Đặc biệt là cây dưa.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phải là xây dựng cho được một cái thương hiệu dưa hấu Gio Linh để là đưa ra cái thị trường.
Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Quảng Trị đã chuyển đổi được gần 800 hectare không thể trồng lúa vụ hè thu.
Sang trồng các giống cây cạn như đậu xanh, ngô, rau và dưa các loại.
Việc chuyển đổi có hiệu quả các loại cây trồng cạn sẽ giúp tỉnh Quảng Trị có một chiến lược lâu dài.
Trong việc nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững trên lĩnh vực nông nghiệp trong những năm tiếp theo.